Còn hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017 và ngay từ thời điểm này, các địa phương trên cả nước đã có kế hoạch chuẩn bị hàng hóa phục vụ nhu cầu tiêu dùng cho dịp trước, trong và sau Tết.
Điều này đã tạo ra một thị trường hàng hóa tiêu dùng phong phú và đa dạng cho dịp Tết năm nay.
Với sức mua của gần 10 triệu dân, chỉ riêng địa bàn thành phố Hà Nội đã tạo ra một thị trường tiêu thụ rộng lớn vào những ngày thông thường.
Vào các dịp lễ Tết, sức mua này còn cao hơn rất nhiều do nhu cầu sử dụng các sản phẩm hàng hóa, dịch vụ tăng cao.
Tết Đinh Dậu năm 2017, ngay từ sớm, Sở Công Thương Hà Nội đã phối hợp với các cơ quan ban ngành chuẩn bị các kế hoạch kết nối cung cầu với các địa phương trong cả nước.
Nhằm cung cấp những sản phẩm có thế mạnh của vùng, miền, đáp ứng nguồn cung còn thiếu của Hà Nội, đồng thời góp phần tạo ra thị trường phong phú và đa dạng cho ngày Tết.
Để xác định cái lượng cung cầu hàng hóa đáp ứng đủ cho người tiêu dùng hàng năm cũng như là đặc biệt trong các cái dịp lễ Tết.
Sở Công Thương đều xây dựng kế hoạch để kết nối cung cầu với các địa phương trong cả nước nhằm thu hút những sản phẩm đặc sản của các vùng miền.
Các cái sản phẩm có thế mạnh của các cái địa phương để đưa về cung ứng tại thị trường Hà Nội và đáp ứng cái nguồn cung còn thiếu của thị trường Hà Nội.
Đối với dịp Tết thì năm nay chúng tôi xây dựng kế hoạch dự kiến khoảng 23.
Với 7 cái nhóm mặt hàng thiết yếu cộng với các cái mặt hàng mà có cái nhu cầu sử dụng cao trong dịp Tết để phục vụ nhu cầu người dân trên địa bàn thành phố.
Và cũng đã giao nhiệm vụ cho các doanh nghiệp sản xuất cũng như là doanh nghiệp kinh doanh để tổ chức những cái việc mà cung ứng hàng hóa.
Rồi dự trữ hàng hóa đáp ứng đầy đủ cái nhu cầu của người dân trên địa bàn thành phố.
Tiếp nối dịp Tết năm 2016, dịp Tết năm nay, bên cạnh các mặt hàng truyền thống như bánh kẹo.
Rượu, mứt, những giỏ quà Tết tập hợp các loại rau củ quả tươi hay các loại đặc sản địa phương cũng được đón nhận.
Khoảng 2 năm trở lại đây thì cái vấn đề về vấn nạn về thực phẩm bẩn rồi những vấn đề về những hàng nhập khẩu không đảm bảo về chất lượng.
Cũng đã dấy lên một cái làn sóng cho một số doanh nghiệp Việt định hướng thị trường nội địa cho những cái nông sản Việt.
Và những cái thực phẩm sạch trong thị trường nội địa.
Chính vì thế mà tôi nghĩ rằng là xu hướng năm nay cũng như một trong những thời gian tới.
Chắc chắn là cái hàng nông sản Việt sẽ là một cái xu hướng mà mọi người quay về.
Thị trường hoa Tết năm nay cũng sẽ rất là sôi động như mọi năm.
Và nó cũng là thời điểm cao điểm để tăng được cái doanh thu cho các cái cửa hàng.
Cũng như là thời điểm mà để người tiêu dùng người ta sẽ mua sắm tích lũy dồn vào cuối năm.
Những sản phẩm có từ nguồn gốc thiên nhiên, nguồn gốc nông nghiệp của Việt Nam.
Tạo ra những sản phẩm là thực phẩm chế biến cũng như.
Là trái cây hoa quả rất là phong phú, nó góp phần tạo thêm cái màu sắc sinh động cho ngày Tết.
Bên cạnh việc đảm bảo nguồn cung, giữ giá các mặt hàng ở mức ổn định nhằm phục vụ tốt nhất nhu cầu.
Mua sắm của người dân, các cơ quan chức năng cũng tăng cường kiểm tra, kiểm soát thị trường.
Giám sát chặt chẽ việc thực hiện các quy định bình ổn giá, không để xảy ra tình trạng thiếu hàng.
Sốt giá, đầu cơ, gây tăng giá cục bộ trong thời điểm trước và sau Tết.